Bên cạnh cây trồng chủ lực như na, cam, đường canh, bưởi diễn, vải thiều, khoảng 2 năm trước, nhiều hộ nông dân trên địa bàn huyện Chi Lăng của tỉnh Lạng Sơn đã đầu tư vào trồng giống táo Đài Loan.
Tuy nhiên năm nay do sâu bệnh, táo không phát triển được, bà con đành chặt phá đi để thay thế bằng cây trồng khác.
Từ năm 2015, anh Trình trồng giống táo Đài Loan, vụ đầu bói quả anh cũng thu về khoảng 20 triệu đồng.
Năm nay do sâu bệnh, táo không ra quả, anh mất trắng vụ táo, anh đành phải cưa ngọn để tập trung cho chăm sóc số cây bưởi diễn đang trồng xen canh trong vườn.
Đó là như mọi năm thì không nói, nhưng năm nay mất mùa chung, hầu như là đa số mất là 90% mất mùa hết.
Mất sớm nó không có hoa, không có quả, phải chặt thì để cây bưởi nó đỡ bị cớm.
Thời điểm này tại các địa phương khác trong cả nước đang trong mùa thu hoạch táo.
Tuy nhiên tại các vườn táo của huyện Chi Lăng lại không phát triển.
Nhiều hộ dân bị mất mùa táo, biết là do sâu bệnh gây hại nhưng không biết cách phòng trừ.
Năm ngoái sai, năm nay không sai. Không biết lý do tại sao. Đấy, ra hoa nhưng không thấy đậu quả.
Chặt đi rồi, bây giờ để bưởi nó ra, coi như là rồng xuống xen với bưởi.
Cũng nhờ chính quyền làm thế nào để giúp cho dân.
Trồng rồi lại có sang năm nay lại tiếp tục có quả.
Từ tháng 12 dương lịch năm trước đến tháng 2 năm sau là thời điểm chính vụ của quả táo.
Đây cũng là dịp để bà con thu hoạch để bán Tết.
Nhưng năm nay bà con không có táo để bán.
Do bà con chủ yếu là trồng táo tự phát nên trồng chưa đúng quy trình và chưa biết cách phòng trừ sâu bệnh.
Trong thời gian tới thì Ủy ban nhân dân thị trấn Chi Lăng tiếp tục quan tâm chỉ đạo với ban chỉ đạo sản xuất của thị trấn.
Tiếp tục khuyến cáo.
Bà con nông dân là thực hiện công tác bảo vệ thực vật làm sao cho tốt.
Đặc biệt là cái việc mà bẫy bả ruồi vàng kết hợp để mà làm sao nâng được cái chất lượng, cái sản lượng của cây táo lên.
Để góp phần thiết thực vào cái đem lại cái hiệu quả kinh tế cho bà con dân.
Việc bà con nông dân chủ động trong sản xuất nông nghiệp là rất cần thiết.
Tuy nhiên, các cơ quan chuyên môn cũng cần vào cuộc quan tâm, khuyến cáo bà con nông dân biết cách chăm sóc, bảo vệ thực vật.
Bởi đây chính là điều kiện để các cây trồng phát triển.
Đem lại hiệu quả kinh tế.
Từ đó sẽ giúp bà con ổn định đời sống.